Ngày hôm nay ở Bắc Bộ có xu hướng tăng lên rõ rệt so với ngày hôm qua, phổ biến từ 20 cho đến 21 độ.
Riêng khu vực phía Tây Bắc có nơi lên tới 23 độ.
Tuy nhiên, gần sáng ngày mai, không khí lạnh lại được tăng cường yếu trở lại.
Do đó nhiệt độ trong ngày 30 tháng mười hai sẽ giảm nhẹ đi khoảng 1 độ.
Sang đến ngày 31 tháng mười hai, Bắc Bộ nằm sâu hơn trong vùng ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên nhiệt độ tiếp tục giảm thêm khoảng 1 cho đến 2 độ nữa.
Như vậy trong suốt những ngày tới, thời tiết chủ đạo ở Bắc Bộ là có mưa vài.
Nơi và trời rét.
Lùi xuống Trung Bộ, hôm nay mưa ở miền Trung chủ yếu chỉ còn xảy ra trên khu vực Trung Trung Bộ.
Và một số tỉnh phía Bắc của Nam Trung Bộ như Bình Định và Phú Yên.
Tuy nhiên đến khoảng chiều ngày mai 30 tháng mười hai, không khí lạnh tăng cường thêm xuống nước ta.
Thì các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ sẽ có mưa trở lại.
Và tình trạng mưa này còn kéo dài sang cả ngày 31 tháng mười hai.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, từ hôm nay toàn khu vực phổ biến ít mưa.
Riêng các tỉnh như Cà Mau, Bạc Liêu hay Kiên Giang có thể có mưa vào thời điểm chiều tối.
Tuy nhiên với lượng không nhiều.
Trong khi đó, thời tiết vào ban ngày trời có nắng gián đoạn và nhiệt độ trưa chiều.
Giao động trong khoảng là 26 hai mươi 29 độ ở khu vực Tây Nguyên, còn Nam Bộ sẽ là 29 cho đến 32 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho giao thông đi lại cũng như các hoạt động dân sinh.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên đến khoảng ngày 30 và 31 tháng mười hai.
Ở vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc.
Mạnh lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, gây tình trạng biển động.
Ở vùng biển huyện đảo Trường Sa trong 2 ngày nói trên, gió đông bắc cũng mạnh dần lên cấp 5.
Tuy nhiên, thời tiết trên cả hai vùng biển này không có gì biến động nhiều.
Chủ yếu mưa xảy ra ở một vài nơi nên tầm nhìn xa vẫn giữ ở mức trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.